Còn các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Trưa chiều trời hửng nắng, nhiệt độ có thể tăng lên ở ngưỡng 26 hai.
Các tỉnh còn lại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa chỉ xảy ra vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ ban trưa tăng lên ở ngưỡng 28 ba 31 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chỉ xuất hiện mưa cục bộ với lượng không đáng kể vào chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ ban trưa là 29 ba mươi hai độ tại Tây Nguyên.
Và 31 ba mươi bốn độ tại khu vực Nam Bộ, có nơi cao hơn.
Thưa quý vị và bà con, hiện vùng đồng bằng sông Cửu Long đang trong mùa khô.
Nhưng tại một số địa phương mặn đã xâm nhập vào nội đồng.
Theo các chuyên gia, chắc chắn tháng 3 và tháng 4 tới mặn sẽ tràn vào.
Tuy nhiên dự báo sẽ không nghiêm trọng như các năm 2016 và 2020.
Để sẵn sàng ứng phó với tình trạng xâm nhập mặn và những diễn biến bất thường có thể xảy ra.
Người dân và chính quyền địa phương cần có phương án trước mắt và lâu dài.
Cụ thể trước mắt cần tích trữ nước bằng.
Nhiều cách mà lâu nay các địa phương vẫn làm như xây hồ, ngăn các tuyến kênh nội đồng.
Đào ao hay dùng túi chứa nước. Thường xuyên theo dõi, cập nhật số liệu diễn biến về khí tượng thủy văn.
Về lâu dài nên giảm diện tích trồng lúa.
Chọn các loài cây trồng giảm tiêu thụ nước hoặc chuyển qua nuôi trồng thủy sản.
Đến với thời tiết trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, gió đông cấp 4, cấp 5.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa vài nơi, gió Đông Bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 24 đến 30 độ và 24 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có mưa, mưa nhỏ và sương mù, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, trời lạnh, với nhiệt độ từ 20 đến.